Thưa quý vị, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nghi phạm và đang tiến hành lấy lời khai để làm rõ nguyên nhân.
Dẫn đến vụ án mạng xảy ra tại quán nhậu trên tỉnh lộ 8, xã Hòa Phú, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Mâu thuẫn xảy ra trong bữa nhậu tại quán vào tối ngày 26 tháng 3.
Một người cầm hung khí đâm người đối diện.
Nạn nhân bỏ chạy được vài mét thì gục xuống.
Hung thủ lại tiếp tục cầm hung khí rượt đuổi đánh một người khác khiến nạn nhân bị thương.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nghi phạm đã bị công an bắt giữ, lấy lời khai để điều tra vụ án.
Một bánh heroin và 8 kg ketamin là vật chứng vừa được công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và các lực lượng chức năng thu giữ khi phá chuyên án bắt đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 3, tại một nhà nghỉ thuộc phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Các lực lượng phối hợp bắt quả tang và A Dế trú tại huyện Điện Biên vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ một ba lô bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin.
Dế khai nhận số ma túy trên được mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành khám xét.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109G nằm trên địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu để phục vụ quá trình điều tra.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109G thuộc chi nhánh của công ty trách nhiệm hữu hạn Vũ Chi Nam.
Đi vào hoạt động vào năm hai nghìn.
Cách đây một tháng, vào ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6108G ở phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Sau đó khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai phó giám đốc và hai đăng kiểm viên của trung tâm này.
Cùng với hành vi nhận hối lộ.
Hàng chục thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn.
Vừa bị lực lượng công an phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang xử lý.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ chiều ngày hôm qua, sau khi tiếp nhận tin báo của người dân.
Có một nhóm khoảng 30 thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí nguy hiểm tụ tập tại khu vực phường Mỹ Hòa.
Công an phường triển khai lực lượng tới hiện trường. Phát hiện công an, các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an tiến hành truy đuổi, bắt giữ 13 thanh thiếu niên cùng 6 cây dao tự chế và 13 xe mô tô.
Cả nhóm khai nhận đang tập hợp lực lượng và hung khí để cùng nhau đi tìm hai nhóm thanh niên khác giải quyết mâu thuẫn.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức đánh bài qua mạng internet vừa bị công an xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh phát hiện.
Trước đó, công an xã Tiên Thuận kiểm tra nhà dân ở xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu, phát hiện bắt quả tang 5 đối tượng.
Đang đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài qua mạng internet, thu giữ 41 triệu đồng.
Một điện thoại di động có chứa trang mạng dùng để đánh bạc.
Qua điều tra ban đầu, Trần Phong Thật khai nhận đã mua 1.000 điểm trên trang mạng đánh bạc.
Sau đó tổ chức cho các đối tượng khác đánh bạc.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, trong ngày hôm nay 28 tháng 3.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã phối hợp với Công an tp Thủ Đức và các đơn vị liên quan.
Tiến hành kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy trong chung cư Linh Tây ở đường D1.
Và công ty Home Credit ở phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát có mặt tại chung cư này để kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy.
Trụ sở nằm tại tầng 1, 2 tòa nhà Linh Tây Tower.
Phía trước chung cư có nhiều đơn vị chức năng như cảnh sát khu vực, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ làm nhiệm vụ.
Đến chiều cùng ngày thì việc kiểm tra vẫn đang diễn ra.
Nhiều cảnh sát đã yêu cầu các nhân viên công ty tạm dừng hoạt động để phục vụ việc kiểm tra.
Thu thập thông tin, được biết công ty này đăng ký kinh doanh mua bán nợ và hoạt động tài chính.
Cùng ngày, cơ quan công an còn kiểm tra công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Home Credit.
Tại đường Nguyễn Đăng Giai, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Công ty này có hàng trăm nhân viên làm việc, đang hoạt động trong lĩnh vực tài chính.
Liên quan đến vấn đề này, thời gian qua Bộ Công an và Công an một số tỉnh thành phố lớn.
Đã triệt xóa nhiều trụ sở núp bóng doanh nghĩa công ty luật để hoạt động đòi nợ.
Dưới hình thức khủng bố, lăng mạ, dọa nạt, bôi nhọ danh dự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết mới đây đã tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Minh.
Sinh năm 2004, ngụ quận Tân Phú, tp Hcm và đối tượng Lâm Tấn Thịnh.
Sinh năm 1995, ngụ quận 10, tp hcm để điều tra hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng mua bán trái phép vũ khí.
Trước đó, tại đường Thuận Giao 09, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an thị xã Tân Uyên.
Đã bắt quả tang đối tượng Minh tàng trữ hai khẩu súng kiểu dáng rulo, nòng súng bằng kim loại màu đen.
Và 52 viên đạn kim loại màu vàng đồng.
Điều tra mở rộng, tổ công tác bắt giữ đối tượng Lâm Tấn Thịnh vì có hành vi giúp Phạm Văn Minh trong việc mua bán súng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng Minh và Thịnh, công an thu giữ thêm hai khẩu súng dài.
Năm khẩu súng ngắn loại rulo ổ xoay, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Qua điều tra được biết, đối tượng Minh đặt mua linh kiện số súng trên qua mạng xã hội.
Rồi về lắp ráp thành súng hoàn chỉnh, sau đó đăng bán trên mạng xã hội.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong chiều 28 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên vụ án xét xử vụ trùm giang hồ Quân Xa Lộ.
Bị chém tử vong từng gây rúng động dư luận.
Trong đó, Võ Thùy Linh bị cáo buộc là chủ mưu và bị tuyên phạt mức án 18 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, không oan sai.
Quá trình điều tra và thẩm vấn công khai tại tòa, bị cáo Võ Thùy Linh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Không thừa nhận chỉ đạo đồng bọn sát hại Mai Văn Quân, Quân Xa Lộ.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của các bị cáo là coi thường pháp luật, phạm tội có tính chất côn đồ.
Xâm phạm tính mạng người khác, nguy hiểm cho xã hội nên cần phải xử lý nghiêm nhằm răng đe.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh 18 năm tù, Hồ Thanh Phương, Lý Văn Tư.
Vương Vũ Hoàng, Nguyễn Ngọc Thạch cùng mức án chung thân.
Các bị cáo khác là đồng phạm của Linh bị tuyên phạt từ 2 đến 19 năm tù về cùng tội giết người.
Liên quan đến nhiều đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh người đàn ông xăm trổ.
Có hành vi hành hạ ngược đãi bé trai. Đặc biệt trong đó có đoạn người đàn ông này dụ dỗ.
Xúi giục bé trai sử dụng ma túy thì Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm đã vào cuộc.
Trong clip là hình ảnh bé trai gần 3 tuổi còn mặc tả, bị một người đàn ông xăm trổ.
Sử dụng vật dụng hút ma túy, xúi giục bé trai hút.
Ở một đoạn clip khác, thì đối tượng dùng kìm kéo, dây trói để hành hạ, kẹp và dọa cắt bộ phận sinh dục bé.
Các đoạn clip này lan truyền trên mạng xã hội vào khoảng đêm ngày 23, rạng sáng ngày 24 tháng 3 năm 2024.
Và gây phẫn nộ dư luận.
Nếu người cha không đưa clip lên mà không kêu cứu thì cái tình trạng xảy ra là đứa trẻ rất là tội nghiệp.
Thứ nhất là bị tổn thương tâm lý, thứ hai tổn thương sức khỏe rất là nặng nề.
Đây là một cái vụ án rất là nghiêm trọng đối với một đứa trẻ.
Lần đầu tiên chúng tôi tiếp nhận được là đứa trẻ dưới 3 tuổi mà đã cho sử dụng trái phép những cái chất.
Coi như kích thích ma túy, vân vân, thì chúng ta thấy rất là nguy hiểm cho thứ nhất là thần kinh của trẻ.
Cái thứ hai là sức khỏe của trẻ không cho phép trẻ phải sử dụng như vậy.
Tại vì có những trẻ mà nhỏ quá mà sử dụng chất kích thích mà chịu không nổi là gây đến tử vong.
Và đến 10 giờ 30 phút ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tiếp nhận giải quyết tin báo.
Của cha ruột bé trai xuất hiện trong các đoạn clip.
Theo đó, người này và vợ có mâu thuẫn nên từ năm 2021, vợ anh đã mang theo hai con.
Một bé gái sinh năm 2018 và bé trai sinh năm 2020 bỏ đi rồi sống chung như vợ chồng.
Với Lê Văn Bậm, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú 601/36/18K1.
Đường Cách mạng Tháng 8, phường 15, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến cuối năm 2022, biết tin người vợ sử dụng ma túy nên anh tới nơi ở của vợ.
Tại số 50/9 Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn đón bé gái về.
Còn bé trai tiếp tục sống với mẹ và người tình.
Sau đó, đến ngày 22 tháng 3 năm 2023, anh phát hiện đoạn clip trên.
Nên trình báo công an và đăng trên mạng xã hội.
Với các hình ảnh trên, luật sư Trần Ngọc Nữ cho rằng đã có dấu hiệu phạm tội.

Trẻ sử dụng trái phép chất ma túy này là đã vi phạm cái điều 257 của Bộ luật Hình sự.
Sửa đổi bổ sung 2017, tức là cưỡng bức một đứa trẻ.
Thì theo cái khoản 3 của điểm C thì chúng ta thấy là đứa trẻ dưới 13 tuổi.
Thì khung hình phạt cao nhất cũng từ 15 đến 20 năm.
Và thêm một cái tội nữa theo điều 255 là chúng ta thấy là sử dụng trái phép chất ma túy.
Điều 255 thì cái khoản 4 và cái điểm D, điểm D đó.
Thì chúng ta thấy là đối với người dưới 13 tuổi thì cũng bị khung hình phạt từ 15 tới 20 năm.
Thì qua sự việc này chúng ta thấy là cái người tình của mẹ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Theo cái sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn vấn đề mà thường xuyên để hành hạ một đứa trẻ.
Đó thì chúng ta thấy là cái điều 140 của Bộ luật Hình sự quy định sử dụng những cái phương tiện.
Như là rất là nguy hiểm như vậy, thành ra tội hành hạ người khác.
Thì khung hình phạt cao nhất là 3 năm.
Đến chiều ngày
6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã bắt giữ đối tượng Lê Văn Bậm và người tình.
Thu giữ 0,21 gam methamphetamine cùng dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và một số tang vật khác có liên quan.
Cả hai người này đều dương tính với chất ma túy. Riêng nạn nhân là bé trai âm tính với ma túy và hiện sức khỏe ổn định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng Lê Văn Bậm và mẹ bé trai.
Để củng cố, làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, dụ dỗ, xúi giục người khác sử dụng ma túy.
Đồng thời, làm rõ các hành vi hành hạ, ngược đãi cháu bé để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một bánh heroin và 8 kg ketamin là vật chứng vừa được công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và các lực lượng chức năng thu giữ khi phá chuyên án bắt đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 3 tại phòng 303 của một nhà nghỉ thuộc tổ 10 phường.
Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, các lực lượng phối hợp đã bắt quả tang và A Dế.
Chú huyện Điện Biên vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là một ba lô, bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin.
Dế khai nhận số ma túy trên được mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Liên quan đến vụ bắt hai đối tượng cùng vật chứng là gần 12.000 viên ma túy.
Lực lượng biên phòng Quảng Trị vừa chuyển giao đối tượng và tang vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều ngày 12 tháng 3 tại khóm Tây Chín, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng bắt quả tang Nguyễn Hữu Sông cùng tang vật là 193 viên ma túy.
Cùng ngày, các lực lượng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thị Nhung cùng với 11.800 viên ma túy tổng hợp.
Toàn bộ số ma túy trên được đối tượng cất giấu trong hai túi gạo nếp.
Sông và Nhung khai nhận đã liên kết với nhau để vận chuyển ma túy từ thị trấn Lao Bảo.
Ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Hai năm tù giam là bản án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Trí về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày bảy tháng 12 năm 2021, Trí rủ hai người bạn đến nhà uống rượu.
Xảy ra cãi nhau, một người bỏ về trước.
Rượu vào lời ra, Trí đã dùng xà beng đánh gãy ngón tay và lấy dao chém vào đầu người còn lại.
Khiến nạn nhân bị thương tích nặng với tỷ lệ 44.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng hành vi của bị cáo Trí đã dùng hung khí nguy hiểm.
Chém liên tiếp vào vùng đầu nạn nhân.
Nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời nên đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Do vậy, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Trí 12 năm tù giam về tội giết người.